Nhằm tăng cường quan hệ hợp tác thương mại đầu tư Việt Nam Mexico.
Cục Xúc tiến Thương mại phối hợp với Thương vụ Việt Nam tại Mexico.
Và các đơn vị liên quan tổ chức hội thảo hợp tác thương mại đầu tư dệt may Việt Nam Mexico.
Hiện nay, Mexico là một trong những đối tác thương mại đóng vai trò quan trọng.
Là cửa ngõ đưa hàng hóa Việt Nam thâm nhập sâu vào thị trường nội địa các nước khu vực châu Mỹ.
Theo Hải quan Việt Nam, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hai chiều giữa Việt Nam và Mexico.
6 tháng đầu năm đạt 1,1 tỷ usd, tăng 18% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó, dệt may thuộc nhóm mặt hàng được đánh giá tiếp tục có triển vọng phát triển mở rộng thị trường.
Nếu thực hiện thành công các chương trình xúc tiến thương mại và đầu tư.
Liên quan trong khuôn khổ Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.
Giữa Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Kinh tế Mexico được đưa ra.
Sau khi hiệp định TPP ký kết hồi đầu năm nay.
Hợp tác thương mại đầu tư dệt may Việt Nam Mexico được kỳ vọng sẽ có mức tăng trưởng đột phá trong tương lai gần.